Xin kính chào quý vị khán giả, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới.
Được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, với vị thế là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa, đồng thời lại có địa bàn rộng.
Thủ đô Hà Nội có số xã phường thị trấn đông nhất trong 63 tỉnh thành.
Bởi vậy, số cán bộ hội phụ nữ cơ sở của Hà Nội cũng nhiều nhất cả nước.
Và lực lượng phụ nữ đông chiếm 50,4% dân số, đa dạng về thành phần.
Trước thực tế đó thì yêu cầu nhiệm vụ công tác hội và phong trào phụ nữ thành phố ngày càng cao.
Đặc biệt là trong bối cảnh xã hội ngày càng phát triển, hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Nhận thức rõ vai trò quan trọng của đội ngũ cán bộ hội cơ sở trong hoạt động của hội.
Và nhiệm vụ xây dựng hệ thống chính trị ở cơ sở trong sạch vững mạnh.
Thời gian qua, Hà Nội đã có nhiều hoạt động thiết thực nhằm nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ hội phụ nữ cơ sở.
Đáp ứng nhu cầu của thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của truyền hình Nhân dân thực hiện về nội dung này.
Trình độ lý luận ngày càng được nâng cao. Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn những tồn tại khó khăn nhất định, đơn cử như một bộ phận cán bộ chi hội tuổi cao, sức khỏe giảm sút, khả năng tư duy linh hoạt và ứng dụng công nghệ thông tin vào công việc còn hạn chế, chậm đổi mới và bắt nhịp với thời đại 4.0.
Một trong những cái ưu điểm rất là nổi trội của đội ngũ cán bộ hội cơ sở thành phố Hà Nội đó là có năng lực trình độ và rất là tâm huyết, rất là trách nhiệm.
Chỉ có chủ tịch hội là được hưởng lương từ ngân sách nhà nước, còn lại thì các chức danh khác như là phó chủ tịch.
Cán bộ chi hội tổ phụ nữ thì chỉ có phó chủ tịch và chi hội là được hưởng một chút chế độ phụ cấp và bồi dưỡng.
Thì cơ bản là các cô, các chị, em hoạt động bằng cái tâm huyết, bằng cái nhiệt tình, bằng cái trách nhiệm của mình.
Với cái yêu cầu của công tác hội hiện nay, với cái xu thế của chuyển đổi số, xây dựng chính phủ điện tử thì một trong những cái yêu cầu đối với đội ngũ cán bộ hội đó là phải có cái năng lực ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác.
Tuyên truyền sử dụng các kênh truyền thông.
Chính vì vậy, để nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ hội cơ sở trong thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Nội đã tập trung chỉ đạo đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Thông qua triển khai quyết định số 1893 ngày 31 tháng 12 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ, phê duyệt đề án bồi dưỡng cán bộ, công chức Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp và chi hội trưởng phụ nữ giai đoạn
Hôm nay chị Hồng Lê, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì được tham gia một lớp tập huấn nâng cao kiến thức công nghệ thông tin và chuyển đổi số.
Chương trình do Ban Tổ chức Thành ủy Hà Nội phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố tổ chức nhằm tập huấn ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số cho Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ các xã, phường và thị trấn. Chúng tôi cũng cảm nhận rất là rõ cái vai trò của các cấp hội, đặc biệt là Hội Phụ nữ thành phố Hà Nội có rất nhiều.